Khống chế cướp tài sản và sàm sỡ nạn nhân, đối tượng Phùng Viết Lợi trú tại quận Cẩm Lệ đã bị công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng tạm giữ hình sự để điều tra.
Sự việc xảy ra vào ngày 13 tháng 6, Công an xã Hòa Sơn tiếp nhận trình báo của một cô gái 22 tuổi trú tại địa phương về việc vào khoảng 22 giờ 30 phút cùng ngày.
Khi trên đường đi bộ về nhà thì bị một nam thanh niên xông ra chặn đường, khống chế và lôi vào bụi cây ven đường xam sỡ.
Sau đó lục xoát người cướp một điện thoại di động trị giá 10 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, đội cảnh sát hình sự công an huyện đã bắt được Phùng Viết Lợi khi đang trên đường bỏ trốn.
Qua đấu tranh, Lợi khai nhận thời gian gần đây hay mật phục ở các tuyến đường tối vắng người qua lại ở khu vực xã Hòa Sơn, Hòa Ninh.
Lợi chờ các cô gái đi về một mình thì xông ra khống chế, có hành vi sàm sỡ rồi cướp tài sản.